Vaccine COVID-19 cho các can phạm nhân trên địa bàn. Đây là một trong những giải pháp nhằm tăng cường phòng chống dịch.
Qua làm việc, 5 người trên đã thừa nhận hành vi tụ tập của mình là vi phạm quy định về thực hiện giãn cách xã hội.
Chủ tịch UBND huyện Trà Ôn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 người trên với tổng số tiền là 75 triệu đồng. Bản tin tiếp tục với những thông tin.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.